Tại thành phố Đà Nẵng, một vụ va chạm giao thông giữa xe ô tô tải và xe mô tô lưu thông cùng chiều làm một nạn nhân tử vong tại chỗ.
Khoảng 14 h 30 chiều ngày 21 tháng 12, tại đầu đường Ngũ Hành Sơn, bùng binh cầu Trần Thị Lý, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải biển kiểm soát 76C 12400 với xe máy biển kiểm soát 43C1.
Do một người phụ nữ khoảng 35 tuổi điều khiển đi cùng chiều.
Hậu quả người phụ nữ chạy xe máy tử vong tại chỗ, phương tiện bị hư hỏng.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.